Trong niềm vui đón Tết cổ truyền dân tộc đang rộn ràng ở khắp mọi miền Tổ quốc, để góp phần mang niềm vui đến với bà con vùng sâu, vùng xa, vùng dân tộc thiểu số, các gia đình chính sách, gia đình khó khăn, Xuân Kỷ Hợi 2019 năm nay, các đơn vị trên địa bàn quân khu 4 đã tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa thiết thực.
tại xã nàng ngòi huyện kỳ sơn tỉnh nghệ an những ngày tết này không khí của hội thi gói bánh trình xanh bày mâm ngũ quả ấm lên làm tan đi kết sương mù ra rét nơi trốn biên thủy